Bộ trưởng Trần Tuấn Anh cùng đoàn công tác của Bộ Công Thương vừa làm việc tại tỉnh Gia Lai.
Về tình hình triển khai quy hoạch và các dự án năng lượng trên địa bàn tỉnh.
Đây là hoạt động đầu tiên của Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh ngay sau khi nghị quyết 55.
Nghị quyết Trung ương của Bộ Chính trị về định hướng phát triển năng lượng quốc gia của Việt Nam.
Đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045 vừa được thông qua, nhằm cụ thể hóa và quán triệt tinh thần chỉ đạo.
Của Bộ Chính trị trong việc kết nối, phối hợp địa phương cùng tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Tại đây, người đứng đầu ngành công thương đã lắng nghe những doanh nghiệp, nhà đầu tư và cơ quan chức năng.
Tại địa phương về tình hình triển khai các dự án điện gió, điện năng lượng mặt trời tại Việt Nam.
Theo đó, nhiều đề xuất đã được đưa ra tại Bộ Công Thương nhằm tháo gỡ vướng mắc cho doanh nghiệp địa phương.
Trên địa bàn tỉnh Gia Lai có 3 dự án điện mặt trời với tổng công suất 138 MW.
Đã được Bộ Công Thương phê duyệt bổ sung 10 dự án điện mặt trời đã và đang trình các cấp thẩm định.
Phê duyệt với tổng công suất.

Án điện gió đã được bổ sung quy hoạch và 56 dự án điện gió đề nghị bổ sung vào quy hoạch phát triển điện lực.
Với tổng quy mô công suất là 8.053 MW.
Bộ trưởng Bộ Công Thương nhấn mạnh sẽ đưa ra các ý kiến tham mưu với chính phủ để sửa đổi các quy định liên quan.
Để tạo hành lang thông thoáng cho doanh nghiệp và địa phương cùng đầu tư phát triển năng lượng tái tạo theo hướng bền vững.
Tuy nhiên, cần sự gắn kết chặt chẽ với phát triển kinh tế xã hội của địa phương và một số ngành khác.
Bộ trưởng Trần Tuấn Anh cũng khẳng định sẽ dựa trên nguồn lực thực tế và thực hiện để phát triển nguồn cung cấp năng lượng.
Theo hướng tăng cường khả năng tự chủ đa dạng hóa, bảo đảm tính hiệu quả tin cậy, hướng tới phát triển bền vững.